Tại Bình Thuận, lễ khánh thành giai đoạn 1 khu liên xử lý chất thải sinh hoạt, chất thải công nghiệp và sản xuất phân hữu cơ La Chi đã được tổ chức.
Đây là nhà máy xử lý rác thải đầu tiên của tỉnh được đưa vào hoạt động.
Dự án khu liên xử lý chất thải sinh hoạt, chất thải công nghiệp và sản xuất phân hữu cơ La Di có diện tích 30 hectare được xây dựng tại thôn Tân Lý 1, xã Tân Bình, thị xã La Di.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại xây dựng Đa Lộc làm chủ đầu tư với tổng mức đầu tư hơn 270 tỷ đồng.
Quy mô dự án đáp ứng xử lý gần 200 tấn rác sinh hoạt và hơn 250 tấn rác công nghiệp một ngày.
Giai đoạn 1 của dự án được triển khai thi công từ cuối năm 2016, đến nay đã hoàn thành, có công suất xử lý 120 tấn rác trên một ngày.
Việc đưa vào hoạt động giai đoạn 1 khu liên xử lý chất thải sinh hoạt, chất thải công nghiệp và sản xuất phân hữu cơ La Di.
Sẽ góp phần xử lý toàn bộ 70 tấn rác thải hàng ngày của thị xã La Di, đồng thời giải quyết tận gốc vấn đề bức xúc về rác thải ở địa phương.